Mưa lớn kéo dài trong đêm ngày 13 dạng sáng ngày 14 tháng 6 đã gây sạt lở nhà dân.
Ách tắc giao thông và ngập úng hoa màu của người dân tại Lào Cai.
Tại huyện Bảo Yên, mưa lớn từ 22 h đêm ngày 13 tháng 6 kéo dài đến sáng ngày 14 tháng 6.
Đã gây lũ ống tại các xã Thượng Hà, Việt Tiến, Bảo Hà, Kim Sơn và Phúc Khánh.
Làm ngập úng ba nhà và hơn 70 hecta lúa hoa màu của người dân tại đây.
Mưa lớn cũng làm sạt lở đất đá tại nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Tại huyện Mường Khương, mưa lớn làm sạt lở đất, gây hư hỏng 9 nhà ở của người dân.
Và 25 hộ bị ngập nước, ngập úng hơn 30 hectare lúa và hoa màu.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, các cơ quan chức năng địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng.
Tại chỗ giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, đồng thời khẩn trương thống kê thiệt hại.
Để sớm có phương án hỗ trợ nhân dân.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang cùng với việc xả lũ của các hồ thủy điện.
Trên sông Lô và sông Gâm đã làm cho mực nước sông Lô, sông Gâm lên cao.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã đề nghị các địa phương chủ động ứng phó.
Giảm đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra.